Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 22 tháng 1, tức ngày 28 Tết, không khí lạnh bắt đầu suy yếu ở các tỉnh miền Bắc.
Nhiệt độ tăng dần, nắng xuất hiện vào trưa và chiều, nhưng trời vẫn rét, nhiệt độ phổ biến từ 18 đến 20 độ C.
Dự báo những ngày giáp Tết Nguyên đán 2020, miền Bắc trời hửng nắng, nhiệt độ phổ biến ở vùng đồng bằng Bắc Bộ từ 18 đến 20 độ C, vùng núi cao thấp nhất dưới 14 độ C.
Thủ đô Hà Nội trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, đêm và sáng sớm trời rét, có mưa phùn và sương mù rải rác.
Trưa và chiều giảm mây, trời hửng nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ C, cao nhất từ 22 đến 25 độ C.
Đây là điều kiện lý tưởng để người dân dọn dẹp, sửa sang lại nhà cửa và mua sắm đồ chuẩn bị cho Tết cổ truyền.